Kỳ họp lần thứ 6 Đại hội đồng Quỹ Môi trường Toàn cầu sẽ diễn ra trong các ngày từ ngày 27 đến ngày 28 tháng 6.
Dự kiến phiên khai mạc sẽ có sự tham gia của lãnh đạo nhà nước và chính phủ nước chủ nhà Việt Nam.
Cùng sự tham gia của các bộ trưởng môi trường từ nhiều nước trên thế giới, các cơ quan thuộc Liên Hợp Quốc, các tổ chức quốc tế và các tổ chức phi chính phủ.
Chuẩn bị cho kỳ họp Đại hội đồng GEF 6, trong 3 ngày qua đã diễn ra các sự kiện quan trọng như phiên họp Hội đồng GEF lần thứ 54.
Cuộc họp của Hội đồng Quỹ biến đổi khí hậu đặc biệt, Quỹ ủy thác cho các nước kém phát triển lần thứ 24.
Bên cạnh đó còn diễn ra 16 phiên họp song song bên lề bàn về chương trình GEF của Ngân hàng Thế giới.
Về tầm quan trọng của các phương pháp tiếp cận lồng ghép đối với hệ thống thực phẩm của Tổ chức Phát triển Công nghiệp Liên Hợp Quốc UNIDO. Các chính sách đồng tài trợ được cập nhật, tăng cường sự hợp tác của các thành viên Quỹ Môi trường Toàn
Về tăng cường năng lực quốc gia để đáp ứng yêu cầu về minh bạch của các tổ chức CI, FAO, UNDP và UN Environment.
Kỳ họp lần thứ 6 Đại hội đồng Quỹ môi trường toàn cầu được tổ chức 4 năm một lần với sự tham gia của Bộ trưởng Môi trường.
Và các quan chức cấp cao đến từ 183 quốc gia thành viên nhằm chia sẻ ý tưởng, giải pháp và hành động cần thiết để bảo vệ môi trường toàn cầu.
Kỳ họp Đại hội đồng GEF 6 là cơ hội để Việt Nam tăng cường, thúc đẩy hợp tác với các đối tác ở tầm song phương và đa phương.
Đồng thời tìm kiếm các cơ hội tiếp nhận hỗ trợ tài chính, công nghệ, tăng cường năng lực trong các lĩnh vực.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, đa dạng sinh học, hóa chất, suy thoái đất, vùng nước quốc tế, quản lý rừng bền vững.
Giới thiệu quảng bá du lịch, văn hóa, danh lam, thắng cảnh và con người Việt Nam.